Mình của lực lượng tuyến đầu chống dịch. Trong thư, Thủ tướng nhấn mạnh, những lực lượng tuyến đầu như y tế, công an, quân đội đã nêu cao tinh thần sẵn sàng đi bất cứ nơi đâu, làm bất cứ việc gì khi nhân dân và Tổ quốc cần.
Đảng, Nhà nước trân trọng biểu dương và đánh giá rất cao những đóng góp, hy sinh, nỗ lực hết mình của lực lượng tuyến đầu chống dịch, nhất là đội ngũ cán bộ y tế.
Dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp và kéo dài, Thủ tướng mong muốn các lực lượng tuyến đầu tiếp tục mang hết sức mình phục vụ nhân dân, hoàn thành tốt nhiệm vụ để nhanh chóng đẩy lùi dịch bệnh.
Liên quan đến tình hình dịch COVID-19 trong nước, Bộ Y tế cho biết trong ngày hôm nay đã có 3.808 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh. Tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 6,4 triệu liều.
Vào tối ngày hôm nay, Việt Nam có thêm 4.254 ca mắc COVID-19, trong đó có 7 ca nhập cảnh và 4.247 ca ghi nhận trong nước.
Nâng tổng số ca mắc trong ngày lên 7.455 ca.
Riêng tại Hà Nội vào chiều ngày hôm nay, Sở Y tế Hà Nội thông báo ghi nhận thêm một ca mắc COVID-19 mới từ cộng đồng.
Như vậy là từ 18 h tối ngày hôm qua cho đến 18 h tối nay, Hà Nội ghi nhận thêm 98 ca mắc mới COVID-19.
Tiếp tục với những tin tức thời sự quan trọng khác, Công an An Giang phải giữ vững vùng xanh, sẵn sàng chi viện cho các điểm nóng.
Đó là nhiệm vụ chính trong cuộc họp với Công an tỉnh An Giang diễn ra.
Vào sáng nay do Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Tổ phó Tổ công tác đặc biệt của Chính phủ.
Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an cùng đoàn công tác đã đến kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đại diện thường trực Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang đã tới dự.
Báo cáo với đồng chí Thứ trưởng, lãnh đạo Công an tỉnh An Giang cho biết từ đầu năm 2021 đến nay đã phát hiện 66 vụ 208 đối tượng xuất nhập cảnh trái phép qua biên giới.
Trong đó có 7 vụ, 59 đối tượng người nước ngoài.
Công an tỉnh An Giang cũng đã chủ động xây dựng phương án kế hoạch xử lý tình huống người Campuchia gốc Việt di cư tự do về Việt Nam trên tuyến biên giới và đường thủy nội địa.
Bố trí hàng trăm cán bộ chiến sĩ phối hợp với các lực lượng khác, thành lập nhiều tổ chốt phòng chống dịch và kiểm soát khép kín toàn biên giới.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo tỉnh An Giang đã đánh giá cao công tác phòng chống dịch của công an tỉnh.
Sau khi nghe Công an tỉnh An Giang báo cáo và ý kiến của các đơn vị tham gia cuộc làm việc.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đánh giá cao, biểu dương hiệu quả các mặt công tác phòng chống dịch COVID-19 của Công an tỉnh An Giang trong thời gian qua.
Và nhấn mạnh An Giang đang là vùng xanh và đang ở giai đoạn vàng, nên lực lượng công an phải quyết liệt ngay, đồng bộ các biện pháp khoanh vùng dập dịch.
Phải tập trung công tác nắm tình hình, cùng với tình hình an ninh trật tự là phải nắm chắc, nắm chặt tình hình về dịch bệnh.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Ra từng người, không chủ quan lơ là, không để rơi vào tình trạng đuổi theo dịch, bị động.
Dịp này, Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an trao tặng Ủy ban nhân dân tỉnh, Công an tỉnh An Giang các trang thiết bị, vật tư y tế phục vụ công tác phòng chống dịch.
Đồng thời tặng 400 triệu đồng cho lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ phòng chống dịch trên tuyến biên giới và 100 triệu đồng cho đại đội truy vết công an tỉnh An Giang.
Cũng trong chương trình công tác tại vùng Tây Nam Bộ vào chiều ngày hôm nay, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Tổ phó Tổ công tác đặc biệt của Chính phủ, Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an.
Cùng đoàn công tác đã đến kiểm tra và làm việc với lãnh đạo công an tỉnh Kiên Giang về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Cùng dự buổi làm việc có đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang, Ban giám thị trại giam Kênh 7 Bộ Công an.
Lãnh đạo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Kiên Giang, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Kiên Giang.
Tại điểm cầu Công an thành phố Phú Quốc có lãnh đạo Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Phú Quốc cùng vùng 5 Hải quân, Cảnh sát biển vùng 4.
Báo cáo với đoàn công tác, Công an tỉnh Kiên Giang cho biết trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Công an toàn tỉnh đã thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch, trong đó tập trung đấu tranh ngăn chặn tình trạng nhập cảnh trái phép.
Qua biên giới đường bộ lẫn đường biển ở địa bàn thành phố Hà Tiên, thành phố Phú Quốc và huyện Giang Thành, qua đó phát hiện 44 vụ với hơn 200 đối tượng.
Đồng thời, Công an tỉnh Kiên Giang đã tham mưu cho tỉnh ủy, ubnd tỉnh thành lập các tổ công tác liên ngành từ cơ sở đến tỉnh.
Thực hiện quyết liệt công tác kiểm soát phòng chống dịch.
Hiện công an tỉnh Kiên Giang đã thành lập khu cách ly, điều trị dành cho cán bộ chiến sĩ theo chỉ đạo của Bộ Công an.
Công an tỉnh Kiên Giang đề xuất được trang bị thêm phương tiện đường thủy chuyên dụng, hỗ trợ cho các chốt kiểm soát trên các tuyến sông.
Và xe bán tải cho công an các địa phương để phục vụ công tác phòng chống dịch đạt hiệu quả nhất.
Sau khi nghe các báo cáo về công tác phòng chống dịch từ Công an tỉnh Kiên Giang, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh.
Tỉnh Kiên Giang là lõi của vùng xanh ở khu vực phía nam sông Hậu.
Để đạt được kết quả trên, các ngành các cấp của tỉnh Kiên Giang, trong đó có lực lượng công an.
Đã nỗ lực trách nhiệm quyết tâm trong công tác phòng chống dịch.
Chúng ta đang trong tư thế có thể chặn được đầu dịch chứ không bị động đuổi theo dịch.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng lưu ý Kiên Giang là tỉnh đặc thù vừa có biên giới đường bộ, vừa có biên giới trên biển.
Có 5 lực lượng vũ trang cùng đóng địa bàn.
Đến thời điểm này, bước đầu có thể đánh giá công tác phòng chống dịch bệnh trên địa bàn tỉnh Kiên Giang đạt hiệu quả cao.
Tuy nhiên, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, Công an tỉnh Kiên Giang không được lơ là, chủ quan, mất cảnh giác.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Công an tỉnh Kiên Giang tăng cường công tác nắm tình hình.
Thông qua phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, phát huy vai trò các lực lượng cơ sở kịp thời cảnh giác.
Phát hiện những trường hợp có yếu tố dịch tễ từ vùng dịch về địa phương.
Xử lý nghiêm các trường hợp cán bộ chiến sĩ lơ là, thiếu trách nhiệm trong công tác phòng chống dịch.
Phải có phương án tham mưu cho tỉnh ủy, ubnd tỉnh trong việc chủ động đón người dân về địa phương.
Khi hết thời hạn giãn cách xã hội.
Nhân dịp này, Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an trao tặng Ủy ban nhân dân tỉnh, Công an tỉnh Kiên Giang.
Và trại giam Xuân Bảy các thiết bị, vật tư y tế phục vụ công tác phòng chống dịch.
Vào sáng ngày hôm nay, bệnh viện tư nhân đầu tiên tại thành phố Hồ Chí Minh tham gia điều trị COVID-19 đã đi vào hoạt động với quy mô 100 giường.
Ông Nguyễn Thành Phong, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã đến dự.
Sau một tuần khẩn trương chuẩn bị, Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Hoàn Mỹ Thủ Đức đã chính thức đưa vào hoạt động.
Bệnh viện điều trị Covid-19 Hoàng Mỹ Thủ Đức tại thành phố Thủ Đức.
Theo đó, bệnh viện sẽ bắt đầu nhận người bệnh vào ngày hôm nay để chung tay cùng toàn bộ hệ thống y tế.
Sớm đẩy lùi dịch bệnh, bảo vệ sức khỏe và tính mạng của người dân thành phố.
Gần một tuần nay thì chúng tôi cũng đã tiếp nhận dần dần những trường hợp mà vô cấp cứu ở bệnh viện.
Và sau đó được chẩn đoán là Covid và chúng tôi chưa có chuyển được đi đâu cả.
Thì chúng tôi giữ lại để chúng tôi điều trị.
Cũng có những trường hợp rất là nặng.
Thở máy chúng tôi giữ ở phía bên ngoài bệnh viện.
Thì sau khi mà chuyển đổi công năng xong.
Thì chúng tôi phải đưa những người bệnh đó đi vào ở trong bệnh viện.
Và hiện nay tới sáng nay thì ở trong bệnh viện đã có 55 giường bệnh.
Trong đó có 10 giường hồi sức thì đã đầy.
Và trong đó có 2 trường hợp đã thở máy.
Trong một tuần đó thì chúng tôi vẫn luôn tâm niệm rằng.
Một giây một phút để chúng ta chuẩn bị.
Thì cái kết quả sau này.
Nó sẽ thành công nhiều hơn.
Trong giai đoạn đầu, bệnh viện đưa vào hoạt động 100 giường.
Trong đó có 10 giường hồi sức cấp cứu.
Bố trí tại tầng 2, tầng 3 và tầng 4 của tòa nhà.
Và nâng tổng số lên 200 giường.
Trong đó có 20 giường hồi sức cấp cứu vào giai đoạn 2.
Bệnh viện tiếp nhận điều trị cho người bệnh COVID-19 tầng ba.
Theo mô hình tháp 5 tầng trong điều trị COVID-19.
Đối với những người bệnh COVID-19 cần điều trị ở cấp độ tầng 4 và 5.
Bệnh viện đã kiến nghị Sở Y tế thành phố hỗ trợ công tác tư vấn.
Mục tiêu hàng đầu của thành phố hiện nay là chăm sóc điều trị các ca F0 chuyển nặng.
Ngăn chặn cái tử vong.
Do đó, bệnh viện cần phân công, phân nhiệm hết sức rõ ràng.
Từng khâu, từng bộ phận phải có người chịu trách nhiệm.
Đưa hệ thống oxy dòng cao, máy thở hiện đại vào sử dụng sớm.
Để tránh F0 diễn tiến suy hô hấp nặng.
Đồng thời phối hợp nhịp nhàng với các cơ sở điều trị trong cái tháp 5 tầng.
Để mà tận dụng những thế mạnh của bệnh viện công lập và phát huy cái thế mạnh bệnh viện tư nhân.
Trong việc chăm sóc tốt nhất cho bệnh nhân.
được biết bệnh viện chỉ tiếp nhận người bệnh covid mười chín có sự điều phối của trung tâm cấp cứu một trăm mười
Thành phố Hồ Chí Minh và qua hotline 028 73.
Các chi phí liên quan đến điều trị bệnh covid mười chín.
Sẽ được bảo hiểm y tế chi trả và các chi phí phát sinh khác thanh toán theo quy định của bệnh viện.
Thưa quý vị, vừa qua một số địa phương đã áp dụng biện pháp phun hóa chất diệt khuẩn.
Tại các nơi công cộng để phòng chống dịch.
Tại một số địa điểm, cơ quan tổ chức lắp đặt buồng khử khuẩn để phun hóa chất diệt khuẩn vào người đứng trong buồng.
Một số đơn vị sử dụng máy phun hóa chất diệt khuẩn phun vào người cách ly nhập cảnh.
Tuy nhiên, Bộ Y tế vừa có văn bản gửi các địa phương về việc vệ sinh khử khuẩn phòng chống dịch COVID-19.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, những nơi như là đường phố, vỉa hè không phải là nơi chứa virus SARS-CoV-2.
Việc phun hóa chất diệt khuẩn ở ngoài trời không được WHO, Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Bệnh tật Hoa.
Kỳ, CDC Hoa Kỳ khuyến cáo do việc làm này kém hiệu quả, có thể ảnh hưởng xấu đến sức khỏe của người phun và người xung quanh khu vực phun.
Việc sử dụng số lượng hóa chất diệt khuẩn để phun diệt khuẩn ngoài trời còn có thể gây hại đến môi trường.
Và làm lãng phí nguồn hóa chất dự trữ cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Mặt khác, WHO và CDC Hoa Kỳ cũng khuyến cáo không phun hóa chất diệt khuẩn vào người trong bất cứ tình huống nào.
Do phương pháp này không làm giảm nguy cơ lây nhiễm mà có thể gây hại cho sức khỏe của con người.
Vì thế, để đảm bảo công tác vệ sinh khử khuẩn phòng chống dịch COVID-19 hiệu quả, an toàn và tiết kiệm.
Bộ Y tế đề nghị ubnd các tỉnh thành chỉ đạo không thực hiện việc phun hóa chất, chế phẩm diệt khuẩn.
Để diệt virus SARS-CoV-2 tại những khu vực ngoài trời cũng như vào người trong bất cứ tình huống nào.
Trong phần tiếp theo của bản tin, xử lý nghiêm các hành vi chống người thi hành công vụ.
Trong phòng chống dịch bệnh COVID-19 là biện pháp cần thiết trong bối cảnh dịch bệnh còn diễn biến phức tạp.
Sáng nay, Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 54 và các hội nghị liên quan chính thức được khai mạc trực tuyến.
Tiếp tục với những nội dung quan trọng khác, hiện nay xuất hiện thông tin người dân được ra ngoài 7 ngày một lần.
Qua rà soát xác minh, Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội khẳng định thông tin là tin giả, sai sự thật, đề nghị người dân cần cẩn trọng.
Cụ thể, theo Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội, vào ngày 2 tháng 8.
Tài khoản Lệ Trần đăng tải trên mạng xã hội Facebook thông tin 12 giờ đêm nay Hà Nội sẽ có chỉ thị mới về việc giãn cách.
Người dân sẽ chỉ được ra ngoài 7 ngày một lần chứ không được đi chợ cách ngày như bây giờ.
Việc đi lại của những người có giấy phép đi làm cũng sẽ siết chặt hơn.
Qua rà soát xác minh theo Sở Thông tin và Truyền thông, đây là tin giả sai sự thật, đề nghị người dân cần cẩn trọng.
Và để tránh gây hoang mang dư luận, ảnh hưởng nghiêm trọng đến công tác phòng chống dịch bệnh của thành phố Hà Nội.
Sở Thông tin và Truyền thông đã có văn bản đề nghị Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử công bố tin giả trên trang thông tin điện tử http://tingiagov.vn.
Khuyên cáo cộng đồng mạng không chia sẻ tin giả trên, tránh gây hoang mang trong dư luận.
Bên cạnh việc mạnh tay xử lý tin giả, tin sai sự thật về dịch bệnh covid mười chín.
Trong thời gian vừa qua, thêm nhiều hành vi khác.
Vi phạm quy định về phòng chống dịch bệnh cũng bị xử lý hết sức nghiêm minh.
Mới đây nhất thì vào rạng sáng ngày hôm nay, trong quá trình làm nhiệm vụ cắm chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Tổ công tác thuộc công an phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã phát hiện một chiếc xe cứu thương chở người từ Nghệ An ra Hà Nội.
Và đây là hành vi vi phạm về chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ về việc giãn cách xã hội.
Chiếc xe cứu thương và người trên xe ngay sau đó đã bị tổ công tác đưa về trụ sở công an phường để tiếp tục điều tra làm rõ sự việc.
Chiếc xe cứu thương mang biển kiểm soát 37B 59928 là phương tiện để tài xế Giang chở người sai quy định từ thành phố Vinh ra Hà Nội.
Theo như lời khai ban đầu, tài xế này được một công ty xuất khẩu lao động liên hệ để chở hai người đi Hà Nội làm giấy khám sức khỏe.
Khi di chuyển, để thuận lợi, tài xế Giang đã bật đèn ưu tiên để qua các chốt kiểm soát.
Khi đến địa bàn quận Nam Từ Liêm thì bị phát hiện.

công ty bảo là không có một mục tiêu em gì người ta nói không cảm thấy công ty của mình sai

Đặt xe di chuyển ra Hà Nội để làm thủ tục khám sức khỏe, làm visa.
sau hiện nay là hà nội hà nội là một trong những lực lượng chức năng đánh giá
Do hiện nay là Hà Nội đang cấm theo chỉ thị của Thủ tướng ban hành thì đã.
Nên đã thuê xe cứu thương để ngụy trang để đi vào trong Hà Nội.
Chúng tôi đã phát hiện trường hợp đó, đã đưa về trụ sở công an phường để giải quyết theo thẩm quyền.
Lợi dụng xe cứu thương để vận chuyển hành khách này.
Ra là bây giờ trong quá trình là xe khách, các phương tiện vận tải không được hoạt động.
Họ đã ngụy trang bằng hình thức là sử dụng xe cứu thương để thay cho cái việc di chuyển trên quãng đường này. Tôi thấy đây là trường hợp.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục xác minh để xử lý theo quy định của pháp luật.
Dịch bệnh COVID-19 đang có diễn biến rất phức tạp tại nhiều địa phương.
Đây là giai đoạn rất khó khăn, cả hệ thống chính trị phải căng mình chống dịch.
Ngay khi dịch bắt đầu cuộc chiến thì chính phủ đã kêu gọi nhân dân nâng cao ý thức trách nhiệm cùng đồng hành chia sẻ khó khăn với chính phủ.
Thành công hay thất bại phụ thuộc rất lớn vào tinh thần đoàn kết của cả dân tộc trong lúc này.
Trong những ngày vừa qua thì nhân dân khắp mọi miền Tổ quốc bằng sức lực của mình đã có những việc làm ý nghĩa.
Chia lửa cùng tuyến đầu chống dịch, hướng về các địa phương đang là điểm nóng.
Thế nhưng đáng buồn là tại các địa phương cũng liên tiếp xảy ra nhiều vụ việc chống lại lực lượng đang thi hành công vụ.
Thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19 và hành vi của các đối tượng đã gây bức xúc trong dư luận.
Đi làm xa về nhưng trốn khai báo y tế. Đối tượng Danh Oanh sinh năm 1978.
Chú tại ấp Láng Sơn, xã Bản Thạch, huyện Rồng Riềng, còn dùng dao đuổi chém lực lượng chức năng.
Tòa án nhân dân huyện Rồng Riềng ngày 30 tháng 7 đã tuyên phạt đối tượng 12 tháng tù giam.
Về tội chống người thi hành công vụ.
Cũng tại tỉnh Kiên Giang, ngay vừa hôm qua, mùng 1 tháng 8.
Trần Thị Hồng Oanh, sinh năm 1986, trú tại phường Vĩnh Quang, thành phố Rạch Giá.
Cũng đã bị tạm giữ hình sự về hành vi chống người thi hành công vụ.
Khi lực lượng chức năng tuyên truyền nhắc nhở về việc thực hiện nghiêm chỉ thị 16.
Đối tượng này đã dùng lời lẽ thô tục, xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ.
Thậm chí còn cắn và đạp vào bụng một cán bộ công an.
Hành vi của các đối tượng đã gây ảnh hưởng trực tiếp đến công tác phòng chống dịch.
Và thể hiện thái độ xem thường pháp luật, cần phải xử lý nghiêm.
Những người mà không chấp hành tốt vấn đề đó nên suy nghĩ.
Đó là của chính phủ đưa ra để là cho an toàn cho người dân.
Còn bản thân tôi thì phải cho nên chấp hành cho tốt những kỷ luật đó.
Riêng đối với một số trường hợp là cố tình vi phạm và chống đối.
Thì chúng tôi tiến hành là mời cương quyết xử lý.
Và đến nay chúng tôi đã xử lý được khoảng 4 trường hợp là cố tình chống đối.
Một chiến sĩ công an đang nhắc nhở cụ ông đeo khẩu trang phòng chống dịch bệnh.
Tuy nhiên, không những không chấp hành.
Cụ ông này còn bất ngờ dùng mũ cối đánh mạnh vào đầu khiến đồng chí công an bị thương.
Dư luận rất bức xúc trước hành vi của cụ ông này.
Bởi thời điểm dịch bệnh có diễn biến phức tạp như hiện nay.
Việc tuân thủ các quy định phòng chống dịch là bắt buộc.
Vì sự an toàn của cá nhân và cộng đồng.
Không tuân thủ quy định phòng chống dịch đã là vi phạm pháp luật.
Hành vi chống người thi hành công vụ thì lại càng không thể chấp nhận được.
Đáng buồn là những vụ việc tương tự như thế này lại không phải là số ít.
Ủy ban nhân phường và công an phường đã trực chốt 24 trên 24.
Và rất vất vả nhưng cũng có những cái đối tượng là cố tình là có những cái biểu hiện là chống đối lực lượng.
Thì lên là xử lý theo pháp luật và có thể là xử lý hình sự.
Người ta là cố tình không hiểu, người ta vi phạm pháp luật thì tôi đề nghị phải có biện pháp răn đe và giáo dục và phải phạt nặng.
Để cho người ta không tránh cái tình trạng để xảy ra những tình trạng chống người thi hành công vụ như vừa rồi.
Xé biên bản xử phạt, lăng mạ, xúc phạm, thậm chí tấn công, hành hung lực lượng chức năng làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Những hành vi xem thường pháp luật như thế này cần phải đấu tranh ngăn chặn kịp thời.
Để đảm bảo tính nghiêm minh và sự hiệu quả trong thực thi các biện pháp phòng chống dịch.
Thưa quý vị, có thể thấy trong thời gian vừa qua, các đối tượng có hành vi cản trở, thậm chí là chống đối lực lượng chức năng trong công tác phòng chống dịch.
Đều đã bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Nhiều đối tượng đã bị xử phạt ở mức kịch khung và truy cứu trách nhiệm hình sự.
Không xuất trình được thẻ ra vào chợ Yên Phụ, không có lý do chính đáng.
Một đôi vợ chồng bị lực lượng kiểm dịch ngăn lại nhưng vẫn cố tình chống đối.
Đôi co, thách thức.
Dùng điện thoại để livestream, vừa xông vào trong vừa la hét, túm áo lực lượng chức năng.
Hành vi gây rối của đôi vợ chồng được nhiều người dân chứng kiến ghi lại.
Những người chứng kiến sự việc cũng tỏ thái độ bất bình trước cách hành xử này.
Và đã cùng phối hợp với lực lượng công an khống chế đưa về trụ sở làm việc.
Sau đó, hai người này đã bị xử phạt ở mức kịch khung do vi phạm quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Đồng thời tiếp tục điều tra làm rõ hành vi gây dối trật tự công cộng, chống người thi hành công vụ.
Trong những trường hợp mà thực tế đã sử dụng vũ lực, đe dọa sử dụng vũ lực hoặc có những cái biểu hiện khác để cản trở việc thi hành công vụ đến mức độ là nguy hiểm đáng kể.
Thì trong trường hợp này thì có thể xử lý theo quy định tại điều 330 Bộ luật Hình sự về tội chống người thi hành công vụ.
Và với mức hình phạt dành cho tội này cao nhất là lên đến 7 năm tù.
Các ca mắc mới trong cộng đồng vẫn liên tiếp được phát hiện.
Chính quyền các địa phương tiếp tục phải thực hiện chặt chẽ các biện pháp phòng chống dịch.
Trong đó có việc yêu cầu người dân chỉ đi ra ngoài khi có lý do chính đáng.
Tại các chốt kiểm soát phòng chống dịch như thế này, hàng ngày lực lượng chức năng vẫn đang phải căng mình thực hiện nhiệm vụ 24 trên 24.
Kiểm soát hàng trăm lượt người, phương tiện di chuyển trong nội đô mỗi ngày. Công tác tuyên truyền hướng dẫn cho người dân được chú trọng.
Nhưng với những trường hợp cố tình vi phạm sẽ kiên quyết xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Có những trường hợp là cũng có thái độ, nhưng anh em là chúng tôi làm thứ nhất là giải thích trên phương diện là về luật quy định.
Chỉ thị thành phố quy định với thái độ mềm mỏng như vậy thì lúc đầu có một số vi phạm người ta cũng có thái độ.
Sau đó người ta cũng nghe và cái lẽ phải thì vẫn phải nghe lẽ phải, cái chân lý đấy thì là người ta vẫn chấp hành.
Đối với tất cả các lực lượng trên toàn bộ các chốt, trong quá trình làm nhiệm vụ phải nắm chắc được quy trình để xử lý.
Và có tác phong thái độ đúng mực.
Chấp hành nghiêm điều lệnh của công an nhân dân và không gây bức xúc cho dân.
Đấy, quy trình xử lý của chúng tôi là trước mắt đầu tiên là quán triệt cho cán bộ chiến sĩ.
Phải tuyên truyền vận động cho người dân hiểu và chấp hành cái chỉ thị 17.
Còn đối với những trường hợp nào mà cố tình vi phạm và cố tình chống đối thì chúng tôi sẽ xử lý nghiêm khắc theo quy định của pháp luật.
Trong giai đoạn dịch bệnh diễn biến phức tạp như hiện nay, tuân thủ nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Ai ở đâu ở đấy là yêu cầu bắt buộc đối với mỗi người dân.
Nếu không thể giúp đỡ lực lượng chức năng trong công tác phòng chống dịch thì cũng không được phép cản trở, chống đối.
Nếu mà chị xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ là chị vi phạm pháp luật, chị bị án vi phạm pháp luật.
Thôi mời chị về phường, mời chị về phường nhé.
Tao không về đâu hết á. Tao giờ.
Mời chị, nếu mà chị không về tôi sẽ cưỡng chế.
Tao không là tội phạm, mày muốn cưỡng chế bằng bạo lực, mày nghĩ mày mạnh hơn tao, mày cứ làm.
Thưa quý vị, đây là đoạn clip đang được chia sẻ mạnh mẽ trên mạng xã hội.
Nhận được rất nhiều ý kiến đồng tình của nhân dân trước cách xử lý rất cương quyết của đồng chí công an.
Khi người phụ nữ không tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Và có hành vi cản trở chống đối, lăng mạ, xúc phạm lực lượng chức năng đang thực hiện nhiệm vụ.
Thành bại của cuộc chiến chống dịch COVID-19 phụ thuộc rất lớn vào ý thức trách nhiệm của mỗi cá nhân và người dân.
Hiểu và chia sẻ với những khó khăn của chính phủ, của cả hệ thống chính trị.
Trong đó có các lực lượng đang ở tuyến đầu.
Mỗi người dân hãy là một chiến sĩ, mỗi gia đình là một pháo đài.
Và tất nhiên những cá nhân đi ngược lại với lợi ích chung của cộng đồng sẽ phải bị xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Chuyển sang thông tin khác.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra xác minh một số vụ việc có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Trong việc cổ phần hóa Tổng công ty xây dựng công trình giao thông 1, Bộ Giao thông Vận tải.
Thành Tổng công ty xây dựng công trình giao thông 1, công ty cổ phần.
Đây là những vụ việc thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng theo dõi chỉ đạo.
Căn cứ kết quả điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định.
Trong quá trình cổ phần hóa Tổng công ty Xây dựng Công trình Giao thông 1, Bộ Giao thông Vận tải.
Hội đồng thành viên Tổng công ty xây dựng công trình giao thông 1 đã có hành vi bỏ ngoài giá trị doanh nghiệp.
Một số tài sản trái quy định của pháp luật gây thiệt hại cho nhà nước.
Vào ngày 2 tháng 8 năm 2000.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại Tổng công ty Xây dựng Công trình Giao thông 1, công ty cổ phần và các đơn vị liên quan.
Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với ba đối tượng.
Gồm: 1. Phạm Dũng, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Tổng Công ty Xây dựng Công trình Giao thông 1.
Cấn Hồng Lai, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Xây dựng Công trình Giao thông 1.
Lê Văn Long, nguyên kế toán trưởng Tổng công ty xây dựng công trình giao thông 1.
Cùng về tội danh vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Quy định tại điều 219 Bộ luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười bảy.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu.